Cách đây tròn 50 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra đi vào cõi vĩnh hằng, để lại nỗi tiếc thương vô hạn.
Đối với đồng bào và chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Trước lúc an nghỉ giấc ngàn thu, người đã để lại bản di chúc thiêng liêng với năm di nguyện lớn.
Trong đó có mong muốn toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đoàn kết kháng chiến đi đến thắng lợi cuối cùng.
Đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy nhào, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, Bắc Nam sum họp một nhà.
Thực hiện di nguyện của người, toàn quân, toàn dân ta trên dưới quyết tâm đoàn kết.
Trên dưới một lòng đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Và ngày 30 tháng 4 lịch sử là mốc son lịch sử trói lọi của quân và dân ta.
Giang Sơn thu về một mối, cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc Việt Nam đã kết thúc vẻ vang.
Đưa nước Việt Nam thoát khỏi ách đô hộ, trở thành một quốc gia độc lập.
Giữa lúc cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đang bước vào giai đoạn cam go, ác liệt.
Ngày 2 tháng 9 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh từ trần.
Người dân trong cả nước cũng như bạn bè quốc tế tiếc thương vị lãnh tụ vĩ đại, kiệt xuất của dân tộc.
Cái tình hình lúc đó, quân và dân cả nước nói chung, đặc biệt là quân giải phóng miền Nam Việt Nam.
Và chiến miền Nam thì đã thể hiện một cái ý chí, cái quyết tâm là giải phóng đất nước.
Để mà thực hiện cái lời di chúc của Bác, đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy nhào, Bắc Nam sum họp xuân nào vui hơn.
Biến đau thương thành hành động, quyết tâm thực hiện di nguyện của người, quân và dân cả nước đã kể vai sát cánh.
Đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác, buộc Mỹ phải ký vào bản Hiệp định Paris ngày 27 tháng 1 năm 1973.
Cam kết rút quân khỏi miền Nam Việt Nam.
Thì lúc đó tôi đã là trung đoàn trưởng trung đoàn Triệu Hải, trung đoàn 27 cùng với lại các cái lực lượng.
Và cùng với các cánh quân nằm trong đội hình của sư đoàn 30B đánh từ Lái Thiêu vào chiếm cầu Vĩnh Bình.
Và đánh thẳng vào cái khu Gò Vấp, Bộ Tư lệnh Thiết giáp Quân ngụy Sài Gòn.
Và đã góp phần vào giải phóng miền Nam trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Tôi có một cái vinh dự là có mặt ngày mùng 2 tháng 9, đồng thời.
Lại có mặt ngày 30 tháng 4 tại Dinh Độc Lập.
Cùng với Bộ Tư lệnh Quân đoàn là Tư lệnh Nguyễn Hữu An, Chính ủy Lê Linh.
Ba anh em chúng tôi bước lên thềm Dinh Độc Lập, ôm lấy nhau nước mắt trào ra.
Và đồng chí Lê Linh ghé vào tai tôi nói thế hệ chúng ta đã hoàn thành lời thề độc lập.
Trong di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người có một niềm tin chắc thắng vào cuộc.
Kháng chiến chống Mỹ của nhân dân ta.
Dù phải kinh qua gian khổ, hy sinh nhiều hơn nữa.
Nhưng nhất định sẽ hoàn thành thắng lợi.
Tổ quốc ta nhất định thống nhất.
Đồng bào Nam Bắc nhất định sẽ sum họp một nhà.
Có thể nói di chúc của Bác là một nguồn sáng dẫn đường toàn thể dân tộc ta.
Là nằm trong trái tim của chúng tôi.
Của tất cả các thế hệ hôm nay và mai sau.
Di chúc này.
Nó để lại cho toàn Đảng, toàn dân ta như là một cái tài sản khổng lồ, vô giá.
Nếu chúng ta khai thác ra tất cả.
Thì không biết là cái vô giá ấy nó đến mức độ nào.
Đi suốt chiều dài lịch sử.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn là nguồn sáng dẫn đường cho toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta.
Vượt qua mọi khó khăn, trở ngại.
Giành thắng lợi to lớn trong cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc.
Và trên con đường xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Thể hiện phẩm chất đạo đức sáng ngời của người chiến sĩ cộng sản kiệt xuất.
Suốt đời phục vụ cách mạng, phụng sự Tổ quốc và nhân dân.